Sau khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc có hiệu lực vào tháng 12 năm 2015.
Đà tăng trưởng kim ngạch thương mại hai bên đã có những bước tăng trưởng ấn tượng.
Tuy nhiên, hiện nay cán cân thương mại của Việt Nam luôn trong tình trạng nhập siêu rất cao so với Hàn Quốc trong các năm qua.
Các doanh nghiệp Việt Nam gặp khó khăn khi xuất khẩu sang thị trường này.
Hội thảo hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc là cầu nối cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu, bắt đầu từ thị trường Hàn Quốc.
Hàn Quốc là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam.
Tính đến hết năm 2018, kim ngạch thương mại song phương hai nước đã đạt 65,7 tỷ đô la Mỹ.
Và dự kiến năm 2020, phấn đấu đạt mức kim ngạch song phương lên tới 100 tỷ đô la Mỹ.
Các mặt hàng nhập khẩu chính của Việt Nam từ Hàn Quốc là máy vi tính, sản phẩm điện tử.
máy móc thiết bị phụ tùng, vải, điện thoại, xăng dầu, linh kiện và phụ tùng ô tô.
Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Hàn Quốc là dệt may, dầu thô, phương tiện vận tải và phụ tùng.
Hàng thủy sản, gỗ và các sản phẩm gỗ.
Thực tế cho thấy, phần lớn doanh nghiệp Việt mới chỉ sử dụng CO, quy tắc xuất xứ để hưởng ưu đãi thuế quan.
Khi có yêu cầu của đơn vị nhập khẩu.
Muốn đẩy mạnh xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc, doanh nghiệp cần liên kết và trở thành một phần.
Trong chuỗi cung ứng của các nhà phân phối lớn tại thị trường này.
Do đó, doanh nghiệp Việt cần chủ động xin cấp CO để hưởng ưu đãi thuế quan từ VKFTA.
Trước khi xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.